Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1025 CDTTG về chủ động ứng phó khắc phục nhanh hậu quả cơn bão số 2.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu: 1. Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn chủ trì, phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An và các cơ quan có liên quan tiếp tục huy động phương tiện.
Lực lượng tập trung tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên của tàu vận tải biển VTB 26 còn đang gặp nạn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo các cơ quan chức năng kịp thời hỗ trợ các gia đình có người bị thiệt hại do bão số 2.
Tập trung cứu chữa người bị thương, thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình có người bị thiệt mạng, hỗ trợ người dân ổn định đời sống, không để người dân bị thiếu đói.
Tiếp tục ra soát, chủ động sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, các khu vực có nguy cơ ngập lụt để bảo đảm an toàn.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động vận hành các hồ chứa và triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho đê điều, hồ đập, tập trung khắc phục các công trình hạ tầng bị hư hỏng do mưa bão.
Nhất là các công trình giao thông, thông tin liên lạc, hệ thống điện, thủy lợi, chủ động tiêu nước chống úng ngập, bảo vệ sản xuất, huy động lực lượng hỗ trợ, giúp đỡ nhân dân sửa chữa nhà cửa, dọn vệ sinh môi trường sau bão lũ.